Thưa quý vị, chiều tối nay Bắc Bộ sẽ chuyển lạnh.
Hẳn đây sẽ là một chút bất ngờ.
Bởi vì ngày hôm qua thì trời vẫn còn nắng rất nhiều.
Và oi bức nhẹ.
Tuy nhiên sang đến ngày hôm nay thì Bắc Bộ nhiệt độ sẽ giảm rõ rệt.
Thấp nhất trong ngày là khoảng 19 độ C.
Sang đến đầu tuần thì sẽ còn lạnh hơn nữa.
Và kèm theo cả mưa.
Khối không khí lạnh này ảnh hưởng đến cả khu vực Bắc Trung Bộ.
thời tiết chuyển mùa đúng vào ngày cưới tuần
Thì chúng ta sẽ có thêm nhiều thời gian để chuẩn bị áo dày và ấm.
Để chuẩn bị cho ngày đầu tuần đi làm phải không ạ?
Vâng, đúng như vậy ạ.
Và ở trong khi đó thì ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết lại chưa có nhiều sự thay đổi trong cuối tuần này.
Và thêm thông tin chi tiết về nhiệt độ cho từng tỉnh thành.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong ít phút tới.
Ở phần cuối của chương trình.
hẹn gặp lại